Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định giao dự toán chi khám bệnh chữa bệnh, bảo hiểm y tế năm 2020 với tổng dự toán là hơn 103.000 tỷ đồng.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có trách nhiệm chỉ đạo bảo hiểm xã hội cấp tỉnh chủ trì, phối hợp với các cơ quan có liên quan, thực hiện quản lý và sử dụng có hiệu quả quỹ bảo hiểm y tế.
thủ tướng yêu cầu chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung mương có trách nhiệm chỉ đạo bảo hiểm xã hội cấp tỉnh chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan thực hiện quản lý và sử dụng có hiệu quả quỹ bảo hiểm y tế